Công an tỉnh Lào Cai vừa tiếp nhận 414 khẩu súng săn, đao kiếm và công cụ hỗ trợ các loại từ công an các huyện, thị xã, thành phố.
Bàn giao từ các chiến dịch tuyên truyền vận động nhân dân thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo từ tháng 1 đến nay.
Trong thời gian qua, lực lượng công an cơ sở trên toàn tỉnh Lào Cai đã nỗ lực tuyên truyền đến nhân dân.
Kết hợp tặng quà cho các cá nhân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Quá trình triển khai được đông đảo cán bộ và nhân dân đồng tình ủng hộ, tích cực tham gia phát hiện, tố giác các hành vi sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Từ năm 2023 đến ngày 10 tháng 3 năm 2024, công an các đơn vị địa phương đã vận động thu hồi tổng số 4.641 vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.